các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thủ đoạn của đối tượng đã bị vạch trần. Chuẩn bị cả những tấm chứng minh thư nhân dân giả cùng một bộ sắc phục an ninh nhân dân với đầy đủ quân hàm, cành tùng, biển tên, đối tượng Nguyễn Văn Thao, trú tại xã Cư Yên, huyện Lương Sơn đã giả danh cán bộ công an để lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Văn Thao đã tiếp cận gia đình nạn nhân khi biết gia đình có con trai đang học lớp 12, chuẩn bị thi đại học và giới thiệu mình là cán bộ của Bộ Công an đang có một suất vào thẳng một trường uy tín của Bộ Công an với giá 400 triệu đồng.

Em scan. Còn cái thẻ thứ hai? Thẻ thứ hai.

Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Nguyễn Văn Thao đã bị bắt quả tang tại một quán cà phê trên địa bàn huyện Lương Sơn khi đang nhận 20 triệu đồng từ nạn nhân.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài liệu đối tượng nhận xin việc vào ngành công an và nhiều trang phục của ngành công an.
Qua cái vụ việc này thì tôi nghĩ là những người.
Dân nên chú ý cảnh giác những cái đối tượng là hiện tại bây giờ là thủ đoạn sử dụng là rất tinh vi và xảo quyệt.
Do vậy là thứ nhất là phải nắm vững kiến thức pháp luật, thứ hai là phải xem xét qua những đối tượng.
Ví dụ là khi quen biết một đối tượng nào đấy, có thể là tìm hiểu về nhân thân nguồn gốc, nhân thân lai lịch của người đó để mình biết là mình xác định được là người đó có phải là làm việc ở tại đấy hay không.
Hành vi giả danh cán bộ công an để lừa đảo của đối tượng Nguyễn Văn Thao.
Đã gây ảnh hưởng đến uy tín của ngành công an và sẽ phải nhận bản án nghiêm khắc.
Về phía người dân, cần nhận dạng và cảnh giác trước thủ đoạn này để tránh trở thành nạn nhân của tội phạm.